hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Protein gai là bộ phận quan trọng giúp virus corona xâm nhập vào tế bào người và là mục tiêu của các loại vaccine.
Hình ảnh cho thấy biến thể Omicron mang 43 đột biến trên protein gai.
Cao hơn rất nhiều so với biến thể Delta, chỉ có 18 đột biến trên protein gai.
Các nghiên cứu trước đó ước tính rằng Omicron có 32 đột biến trên protein gai.
Và biến thể Delta có 13 mười bảy đột biến trên cùng bộ phận.
Theo nghiên cứu của các nhà khoa học Ý, những đột biến này cũng tập trung nhiều.
Ở khu vực virus dùng để tiếp xúc với tế bào của con người.
Truyền thông Ý dẫn lời nhóm nghiên cứu cho biết.
Việc mang nhiều đột biến không có nghĩa là biến thể Omicron nguy hiểm hơn.
Điều này chỉ đơn giản thể hiện rằng virus đã thích nghi với con người bằng cách tạo ra một biến thể khác.
Các nhà khoa học cũng nói những nghiên cứu sâu hơn sẽ cho chúng ta biết.
Việc virus thích ứng với con người có khiến chúng trở nên nguy hiểm hơn hay không.
Hiện giới khoa học đang gấp rút tìm hiểu thêm thông tin về mức độ lây nhiễm và độc lực của biến thể Omicron.
Chưa đầy một tuần sau khi được các nhà khoa học Nam Phi xác định.
Biến thể này đã gây ra báo động trên toàn cầu và được Tổ chức Y tế Thế giới xếp vào nhóm đáng lo ngại.
Ngày 29 tháng 11, Bồ Đào Nha trở thành nước mới nhất ghi nhận sự xuất hiện biến thể Omicron.
Tất cả 13 ca mắc biến thể này đều là cầu thủ và nhân viên của đội bóng Belenenses ở thủ đô Lisbon.
Hãng tin Reuters dẫn lời giới chức y tế Bồ Đào Nha cho biết.
Gần đây, hậu vệ Cafu Fete của đội Belenenses SAD vừa trở về sau một chuyến đi tới Nam Phi.
Trước đó, ngày 27 tháng 11, các cầu thủ đội tuyển này được phát hiện.
Mắc COVID-19 trước trận đấu với đội Benfica ở giải đấu Primeira Liga.
Trận đấu đã bắt đầu chỉ với 9 cầu thủ Belenenses trên sân do phần còn lại của đội đang cách ly.
Một phát ngôn viên của đội bóng cho biết có 44 cầu thủ và nhân viên của đội đang phải cách ly tại nhà.
Ba cầu thủ và hai hay ba nhân viên có triệu chứng nhưng không quá nghiêm trọng, phần còn lại không có triệu chứng.
Mọi người đang chờ làm xét nghiệm lại ngay sau khi được cơ quan y tế cho phép.
Trong tuyên bố ngày 29 tháng 11, người phát ngôn của cơ quan y tế quốc gia Bồ Đào Nha cho biết.
Những người tiếp xúc với các cầu thủ nhiễm bệnh, bao gồm tiếp xúc nguy cơ thấp và cao.
Đều phải cách ly cho đến khi cơ quan này có thêm thông tin về sự lây truyền của biến thể Omicron.
Một phát ngôn viên của đội Benfica cho biết không có cầu thủ nào của họ phải cách ly.
Sau khi đá bóng cùng với đội Belenenses ngày 27 tháng 11.
Benfica sẽ đá trận kế tiếp vào ngày 3 tháng 12.
Một nhà 500 ca mỗi ngày trong tuần trước và 275 ca trong tuần trước đó.
Các nhà khoa học Nam Phi cho rằng biến thể Omicron là nguyên nhân các ca nhiễm ở nước này tăng lên nhanh chóng.
Số người nhập viện đã tăng hơn gấp đôi trong tháng qua ở Gauteng, tỉnh đông dân nhất của Nam Phi.
và là tâm của đợt lây nhiễm mới.
Giới chức y tế cho biết tỉnh Gauteng đã bước vào đợt lây nhiễm thứ tư.
Làn sóng lây nhiễm này dự kiến sẽ lan nhanh sang các phần còn lại của Nam Phi vào cuối năm nay.
Tuy vậy, Bộ trưởng Bộ Y tế Nam Phi Joe Phaahla trấn an rằng người dân nước này không cần phải lo lắng hay hoảng sợ quá.
Ông này cũng chỉ ra rằng Nam Phi từng có kinh nghiệm đối phó với biến thể beta.
Được phát hiện ở nước này vào tháng 12 năm 2020.
tính đến ngày hai mươi chín tháng mười một
Nam Phi đã ghi nhận 2,9 triệu ca mắc COVID-19 và 89.797 trường hợp tử vong.
Tuy là quốc gia bị ảnh hưởng nặng nề nhất châu Phi.
Các số liệu về đại dịch của Nam Phi vẫn thấp hơn các nước khác có cùng quy mô dân số, đặc biệt là ở châu Âu.
Sau cuộc họp khẩn ngày 29 tháng 11, các bộ trưởng y tế thuộc nhóm G7 bao gồm Mỹ, Canada.
Anh, Pháp, Đức, Ý và Nhật Bản cảnh báo cộng đồng thế giới đối mặt biến thể mới Omicron.
Có khả năng lây lan cao và kêu gọi hành động khẩn cấp để chống lại biến thể mới này.
Các bộ trưởng y tế G7 cam kết sẽ làm việc chặt chẽ với Tổ chức Y tế Thế giới.
Và các đối tác quốc tế để chia sẻ thông tin về Omicron.
Cũng như nhấn mạnh các nước của họ sẽ thực hiện cam kết tặng vaccine COVID-19.
Sau khi WHO ngày 26 tháng 11 tuyên bố Omicron.
Jen Psaki nhấn mạnh biến thể mới không thể khiến người Mỹ thay đổi kế hoạch đi lại trong kỳ nghỉ sắp tới của họ.
Miễn họ tiêm vaccine và đeo khẩu trang.
Tính đến nay, biến thể Omicron đã được phát hiện ở Úc, Bỉ, Botswana, Anh, Đan Mạch, Đức.
Hồng Kông, Israel, Ý, Hà Lan, Pháp, Canada và Nam Phi, theo nguồn tin từ Reuters.
Xuất hiện của biến thể Omicron, một biến thể được xem là tồi tệ nhất.
Sở hữu các siêu đột biến đang khiến cả thế giới phải lo ngại.
Đặc biệt là ở khả năng lây nhiễm cũng như lẩn tránh miễn dịch từ vaccine tốt hơn so với những biến chủng hiện nay.
Bao gồm cả Delta, biến thể đang chiếm ưu thế toàn cầu.
Nhưng cụ thể, sự xuất hiện của Omicron sẽ gây ảnh hưởng thế nào với những người đã tiêm đủ hai mũi vaccine?
Lấy ví dụ.
Tại Anh, hiện tại toàn bộ các vaccine được cấp phép tại đây hoạt động bằng cách huấn luyện cho hệ miễn dịch chống lại các gai protein.
Cấu trúc được virus corona gây bệnh COVID-19 sử dụng để xâm nhập vào tế bào, mà cụ thể là gắn với thụ thể ACE2.
Biến thể Omicron sở hữu tới 30 đột biến ở gai protein.
Trong đó có 10 đột biến liên quan đến cái gọi là RBD.
Tạm dịch liên kết thụ thể, một khu vực đặc biệt cho phép virus bám vào thụ thể tế bào.
Để so sánh, Delta chỉ có hai đột biến ở RBD.
Ngay cả với ngần ấy thay đổi.
Vẫn sẽ có những khu vực mà kháng thể và tế bào T, lympho T, tế bào tạo miễn dịch có thể phản ứng.
Nếu nhìn vào tổng thể các đột biến.
Bức tranh trông rất kinh khủng.
Giống như toàn bộ những kháng thể quan trọng nhất đều trở nên vô dụng.
Danny Arben, giáo sư miễn dịch học từ Đại học Imperial College London.
Các thông tin có được từ Nam Phi cho thấy.
Tình hình không đến mức quá nghiêm trọng.
Những người được đưa tới bệnh viện chủ yếu đều chưa tiêm chủng.
Nên có lẽ vaccine vẫn đang bảo vệ tốt.
Chưa kể tế bào T còn có chức năng huấn luyện tế bào sản sinh kháng thể trước các rủi ro mà nó phải đối mặt.
Chúng tôi đều cho rằng tế bào T có thể nhận ra sự khác biệt giữa các biến chủng.
Và nó có thể cho bạn sự bảo vệ nhất định.
Armen bổ sung.
Thực tế cho thấy.
Những người đã tiêm chủng hai mũi vẫn có thể nhiễm biến thể Delta.
Dù tỷ lệ thấp hơn 3 lần so với những người chưa tiêm.
Người đã tiêm chủng giảm được nguy cơ tử vong tới 9 lần nếu chẳng may nhiễm bệnh.
Theo giáo sư Paul Morgan.
Nhà miễn dịch học từ Đại học Cardiff, Anh.
Điều này có thể cũng đúng với Omicron.
Tôi nghĩ mức bảo vệ giảm đi.
Thay vì mất hoàn toàn.
Virus sẽ không thể loại bỏ toàn bộ các biểu mô trên bề mặt.
Vì nếu làm như vậy.
Các gai protein sẽ không thể hoạt động nữa.
Nghĩa là dù kháng thể và tế bào T.
Từng chống lại các biến chủng trước kia có khả năng không hiệu quả.
Sẽ vẫn còn một phần nào đó có tác dụng.
Cũng theo Morgan.
Việc tăng cường miễn dịch cho cộng đồng bằng mũi tiêm thứ ba.
Sẽ là một nước đi tốt.
Dù phân nửa, thậm chí là 2/3 miễn dịch không còn tác dụng.
Bạn vẫn sẽ còn một ít kháng thể.
Và việc bổ sung thêm đương nhiên vẫn là tốt hơn.
Với những người đã tiêm chủng hai mũi rồi với nhiễm delta.
Viễn cảnh với họ có phần tươi sáng hơn.
Nhóm này sẽ sở hữu một hệ miễn dịch rất rộng.
Đủ để xử lý phần lớn các biến chủng mới.
Trích lời David Matthew.
Giáo sư virus học từ Đại học Britain, Anh.
Nguyên nhân là bởi những người này đã tiếp xúc với virus.
Và các gai protein từ cả Delta qua lây nhiễm.
Lẫn cả trùng hợp từ Vũ Hán qua vaccine.
Có nghĩa là bạn đã có kháng thể cho cả chủng gốc lẫn chủng mới.
Cùng lượng tế bào T phủ rộng.
Nỗi lo lớn nhất sẽ dành cho những người đến nay vẫn chưa chịu tiêm chủng.
Biến thể mới có khả năng sẽ lây nhiễm mạnh hơn cả Delta.
Viễn cảnh xảy ra là nó sẽ tìm được những người chưa tiêm chủng nhanh hơn.
Và đẩy họ vào bệnh viện, qua đó làm tăng áp lực cho hệ thống y tế.
Matthew nhận xét, điều này có thể dẫn đến một lệnh phong tỏa mới.
Trong trường hợp số ca nhập viện vượt quá ngưỡng đáp ứng của hệ thống y tế.
Trong tình cảnh này, các chuyên gia cho biết.
Vẫn sẽ có những mặt tích cực để con người hy vọng.
Đầu tiên là việc chúng ta vẫn chưa biết khả năng thực sự của biến thể Omicron.
Trước cộng đồng có độ phủ vaccine rộng.
Rất có khả năng những người đã tiêm đủ hai mũi.
Thậm chí là ba mũi vaccine hiện hành được bảo vệ trước nó.
Tiến sĩ Peter English, một cố vấn dịch bệnh đã về hưu cho hay.
Nhưng cũng có thể các vaccine hiện nay chẳng làm được gì trước Omicron cả.
Chúng ta chưa có đủ thông tin để biết được chuyện này.
Một lý do nữa là sự tồn tại của thuốc kháng virus như Molnupiravir.
Được cho là sẽ vẫn phản ứng tốt với biến thể Omicron.
Tại Anh, gần 500.000 liều thuốc này sẽ được phân phát cho bệnh nhân COVID cao tuổi.
Và những người đang có hệ miễn dịch yếu.
Ngoài ra, những phương pháp điều trị hiện hành như dexamethasone.
Nhiều khả năng sẽ vẫn hiệu quả vì nó nhắm vào phản ứng cơ thể.
Thay vì tấn công trực tiếp vào virus.
Và cuối cùng, khả năng biến chuyển và đáp ứng của các loại vaccine hiện nay.
Cũng là rất nhanh nhờ vào công nghệ mới.
Nếu như thực sự Omicron có thể né tránh được hoàn toàn miễn dịch từ vaccine.
Công nghệ mRNA và vaccine vector định hướng.
Cho phép sửa đổi vaccine rất nhanh để đáp ứng với biến thể mới.
Nghĩa là sẽ có vaccine mới được tạo ra rất nhanh để dành riêng cho nó.
Có khi chỉ trong vài tháng.
Không thể chối bỏ được việc Omicron đang là một thách thức lớn.
Trên con đường thoát khỏi đại dịch của nhân loại.
Nhưng dựa trên những gì chúng ta biết.
Nó khó lòng đưa thế giới trở về thời kỳ giống như cách đây một năm.
Quan trọng hơn, càng nhiều người tiêm chủng.
Khả năng thoát khỏi đại dịch sẽ càng hiện rõ.